Mở đầu là tiếp tục thông tin về công tác cứu nạn cứu hộ tìm kiếm nạn nhân.
Trong vụ động đất xảy ra vào hôm 6 tháng 2 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Hiện nay đoàn công tác của Bộ Công an với 24 cán bộ chiến sĩ.
Đang tiến hành các hoạt động cứu nạn cứu hộ.
Tại thành phố Adiyaman ở phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Và đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất.
Thực hiện nhiệm vụ quốc tế trên một vùng lãnh thổ xa xôi.
Có điều kiện khí hậu khắc nghiệt đã có rất nhiều khó khăn.
Nhưng vượt lên vẫn là tinh thần bản lĩnh của các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Chạy đua với thời gian để có thể tìm kiếm người bị nạn.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ được các cán bộ chiến sĩ tiến hành.
Ngay từ 1 giờ sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Bên trong tòa nhà đổ sập này là 15 nạn nhân bị mắc kẹt.
Và tòa nhà vẫn đang tiếp tục có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Có rất nhiều những khó khăn về điều kiện thời tiết.
Như là ngôn ngữ cũng như là cái tình hình.
Sự cố sập đổ do động đất gây ra rất là phức tạp.
Nhưng anh em chúng tôi cũng đang chạy đua với thời gian.
Để thu được những kết quả tốt nhất.
Chúng tôi đã tiếp cận được rất gần đến người bị nạn rồi.
Và chỉ còn một chút xíu nữa thôi thì người bị nạn.
Sẽ sớm được đưa ra ngoài để đưa về với người thân của họ.
Quá trình triển khai tìm kiếm nạn nhân vô cùng phức tạp.
Vì tòa nhà bị sụp đổ.
Phải sử dụng máy móc chuyên dụng khoan cắt.
Mặc dù dự kiến sẽ thực hiện công tác tìm kiếm nạn nhân xuyên đêm.
Nhưng dạng sáng nay lại có dư chấn động đất.
Khiến công tác tìm kiếm cứu nạn bị ảnh hưởng.
Nhiệt độ ngoài trời có lúc xuống 6 độ.
C. Có thể nói là trước khi đến hiện trường thì chúng ta đã được biết thông tin về cái trận động đất này qua TV hay là báo chí hay là trên internet. Nhưng mà khi đến đây thì cái cảm xúc mà rất là khó nói.
thì chúng ta đã được biết thông tin về cái trại động đất này

Hơn 10 tấn hàng hóa và vật tư thiết bị.
Và với số lượng con người và cán bộ chiến sĩ di chuyển đường dài.
Và cái lượng phương tiện nhiều như thế.
Thì nó cũng gây ra những cái khó khăn nhất định.
Cho cái đoàn công tác của chúng ta.
Ngoài ra bên cạnh đó thì cái thời tiết, nhiệt độ.
Ở bên đất nước bạn.
Cũng là một cái thử thách mà ở Việt Nam chưa có.
Đấy là cái nhiệt độ lúc nào cũng ở dưới 10 độ C.
Mà ngay buổi sáng sớm thì nó xuống âm.
Độ C. Đấy, và chúng ta đi ra thì cái cảm giác của nó rất là rét.
Rất là rét.
Những khó khăn thuận lợi trong việc phối hợp với nước bạn.
Trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên là chúng ta đến đây thì.
Người dân cũng như là các lực lượng chức năng của các bạn.
Đều rất là nhiệt tình và đánh giá cao.
cứ như là
Với kinh nghiệm đã có, các cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng xác định vị trí của các nạn nhân trong tòa nhà đổ sập.
Các phương án cứu nạn cũng được chuẩn bị kỹ lưỡng, chính xác để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ và đưa nạn nhân ra ngoài nhanh nhất.
Những nỗ lực không ngừng với hy vọng tìm kiếm được nạn nhân còn sống.
Công an huyện Trảng Bom đã bắt được đối tượng Võ Tấn Phát, 19 tuổi, là cháu nội của bà Tòn, là thủ phạm, sau hơn 24 giờ gây án, thu giữ 170 triệu đồng và nhiều vòng vàng trả lại cho bị hại.
Tại cơ quan công an, Phát khai nhận do không có nghề nghiệp nên để có tiền tiêu xài đã trộm cắp tài sản.
Đối tượng cùng hung khí để không để xảy ra sự việc nghiêm trọng. Tổ cảnh sát giao thông đã bàn giao các đối tượng cùng hung khí cho công an xã Nghĩa Thương để xử lý theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự 16 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 2, tại nhà Chu Mạnh Cường thuộc xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, lực lượng công an đã bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Thu giữ tại hiện trường hơn 82 triệu đồng, 16 điện thoại di động, một xe ô tô, 8 xe máy cùng nhiều đồ vật dụng cụ dùng để đánh bạc.
Đây là tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tính chất quy mô phức tạp, lôi kéo nhiều người dân ở vùng nông thôn tham gia.
Các đối tượng thường xuyên bố trí người canh gác, gắn hệ thống camera để giám sát theo dõi xung quanh khu vực đánh bạc, gia cố hệ thống cửa với nhiều lớp chắc chắn.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm.